Liên quan đến vụ cá bè chết trên sông La Ngà lớn nhất từ trước đến nay.
Ubnd tỉnh Đồng Nai cho biết, qua kết quả phân tích của các đơn vị chuyên môn xác định.
Nguyên nhân cuối cùng làm cá chết là do sự biến đổi bất lợi về môi trường.
Cụ thể thời điểm trước khi xảy ra vụ cá chết, nước sông tại khu vực bè nuôi cá rút xuống thấp.
Các hộ nuôi neo bè cá khá dày.
Khi xảy ra trận mưa lớn kéo dài 7 giờ, một lượng lớn nước cuốn theo rác thải.
Các chất ô nhiễm từ mặt đất đổ về sông La Ngà làm tăng tính độc của một số khí như NH3.
H2S, CH4 NO2 dẫn đến cá bị sốc chết hàng loạt.
Kết quả kiểm tra mẫu nước cho thấy hàm lượng oxy hòa tan thấp.
giao động từ 2,6 đến 3,2 mg trên một lít.
Trong khi hàm lượng tối ưu khuyến cáo để nuôi cá từ 4 mg một lít trở lên.
Hàm lượng NH4 vượt mức giới hạn cho phép của cá nuôi từ 5,6 đến 11 lần.
No 2 vượt mức cho phép từ 10 đến 20 lần.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai.
Đến thời điểm hiện tại, qua thống kê của các địa phương.
Số lượng cá chết lên đến hơn 1.990 tấn.